Thực hiện chính sách hỗ trợ di dân thực hiện định canh định cư cho đồng bào dân tộc thiểu số giai đoạn.
Năm 2011, khu tái định cư xóm Mừng, xã Xuân Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình được thành lập.
Tuy nhiên, sau 7 năm sinh sống, 32 hộ dân ở đây vẫn chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất thổ cư cũng như đất sản xuất.
Với diện tích đất nông nghiệp được cấp và nguồn thu nhập chủ yếu từ sản xuất nông nghiệp, thu nhập thấp.
Muốn phát triển kinh tế thì phải vay vốn ngân hàng. Nhưng hiện tại toàn bộ diện tích đất nhà ở và đất sản xuất của gia đình.
Tại khu tái định cư Xóm Mừng vẫn chưa được chính quyền địa phương cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
tuy nhiên sau bảy năm sinh sống ba mươi hai hộ dân ở đây vẫn chưa được cơ quan cấp bi đất thổ cư
nhưng hiện tại toàn bộ diện tích đất nhà ở và đất sản xuất của gia đình tại khu tái định cư cũng như đất sản xuất của gia đình
Từ đó cho đến nay là chúng tôi và thường xuyên là những cuộc tiếp xúc cử tri cũng như là tiếp xúc cử tri của dân.
Và tiếp xúc cử tri của huyện, của tỉnh, chúng tôi đều đề xuất về cái vấn đề này.
Mong rằng là một ngày sớm nhất thì bà con nhân dân được cấp cái sổ đỏ để yên tâm sản xuất.
Và cũng như tôi nói ban đầu đấy, để có cái thế chấp ngân hàng để vay vốn để phát triển kinh tế.
Nhưng đến bây giờ bà con vẫn chưa được.
Và chúng hàng năm mỗi kỳ tiếp xúc cử tri thì bà con đều thắc mắc cái này.
Và chúng tôi cũng làm việc với Ủy ban nhân dân huyện cũng như là phòng dân tộc và là ban dân tộc.
Cũng hứa là cũng một ngày gần nhất, nhưng đến giờ phút này cũng đã kéo dài đến 2-3 năm nay rồi nhưng chưa có.
Lãnh đạo Ban Dân tộc tỉnh cũng đã có buổi làm việc với lãnh đạo huyện Cao Phong.
Để tạo điều kiện cho các hộ dân được thuận lợi khi làm thủ tục vay vốn ngân hàng.
Trong khi đang chờ cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cái nguyên nhân cốt lõi ở đây là tức là cái thời gian thực hiện dự án để di chuyển các hộ dân.
Thì tức là không phải là một năm mà xong mà rất là nhiều năm để thực hiện.
Di dời được hơn 20 hộ dân này, gần 30 hộ dân ra vùng tái định cư.
Chính vì thế đến cái cuối năm 2015 thì dự án hoàn thành.
Và cũng là kết thúc cái.
Quyết định 33 của Thủ tướng Chính phủ.
Chính vì thế là Thủ tướng Chính phủ hiện nay chưa cấp cái kinh phí này.
Để thực hiện phần trích đo cũng như một số hạng mục khác của khu vực tái định cư.
Định canh định cư là một chính sách lớn của Đảng, Nhà nước.
Nhằm giúp bà con vùng dân tộc thiểu số có cuộc sống ổn định.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng của tỉnh Hòa Bình cần sớm tháo gỡ nút thắt.
Để bà con nhân dân khu tái định cư Xóm Mừng có thể gắn bó lâu dài trên khu tái định cư mới.